Đội tuyển bóng đá Việt Nam và đội tuyển bóng đá Thái Lan đã gặp nhau trong khuôn khổ giải đấu Kings Cup.
Bàn thắng ở phút bù giờ hiệp 2 của Anh Đức đã giúp Việt Nam giành chiến thắng 1-0 trước đội tuyển Thái Lan.
Chiến thắng này đưa thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo vào chung kết King Cup gặp đội tuyển Curacao.
Phút 94, tưởng chừng như trận đấu giữa chúng ta và Thái Lan sẽ phải bước vào loạt đá luân lưu đầy may rủi thì đúng lúc đó tiền đạo Anh Đức đã lên tiếng.
Từ quả phạt góc của Xuân Trường tìm đến vị trí của anh Đức, pha đánh đầu của tiền đạo này không mạnh nhưng thủ thành Kawin đã cản phá không tốt, khiến bóng rơi vào trong khung thành.
Bàn thắng bất ngờ khiến cổ động viên Việt Nam như vỡ òa sung sướng.
Mặc dù chỉ là giải đấu giao hữu nhưng đối với cổ động viên Việt Nam thì chiến thắng trước người Thái và đặc biệt là lại trên đất Thái thì đó luôn là điều ngọt ngào nhất.
Với chiến thắng này, đội tuyển Việt Nam sẽ bước vào trận chung kết với Curacao.
Còn Thái Lan phải đá trận tranh giải ba.
Với Ấn Độ.